Viện Giáo dục Shichida quốc tế của ông được thành lập vào năm 1978, hiện đã có hơn 489 trung tâm trên 12 quốc gia.
Với thành công của phương pháp giáo dục đặc biệt này, ông đã được trao tặng giải thưởng danh dự của Hiệp hội Khoa học Thế giới vào năm 1997 và giải thưởng về hòa bình thế giới của Liên Hợp Quốc vào năm 1998.
Ngoài ra, ông còn nhận được rất nhiều giải thưởng bằng khen trong và ngoài nước cho những đóng góp về sự tiến bộ của xã hội loài người.
Từ những năm 80, phương pháp giáo dục này bắt đầu lan rộng khắp Nhật Bản và vài năm sau đó lan ra nhiều nước trên thế giới.
Phương pháp này dựa trên kích thích sự phát triển cân bằng giữa não phải và não trái, tận dụng những khả năng vô tận của não phải trong độ tuổi ấu thơ.
Giáo dục cân bằng cả hai bán cầu não là rất quan trọng để phát triển tiềm năng của trẻ. Thậm chí nếu được rèn luyện đúng cách và lâu dài, con của bạn có thể trở thành thần đồng.
Phương pháp giáo dục Shichida được phát triển dựa trên các nguyên tắc. Tất cả trẻ em dưới 6 tuổi đều là thiên tài.
Não phải chủ đạo của các bé trong giai đoạn đầu đời ẩn chứa một năng lực học tập to lớn. Sự kết nối tình cảm giữa cha mẹ và con cái là điều đặc biệt quan trọng.
Trẻ em cần được nhận các kích thích thông qua năm giác quan. Sự lặp lại và nhất quán là mấu chốt để dạy trẻ thành công.
Phương pháp Shichida nhấn mạnh giáo dục không phải là để nhồi nhét tri thức mà là kích hoạt được các năng lực thiên bẩm của trẻ.
Để kích hoạt được các năng lực thiên bẩm đó, chúng ta phải cung cấp cho trẻ một môi trường phát triển tốt với các yếu tố kích thích cần thiết.
Não phải có khả năng thu nhận thông tin với số lượng lớn và tốc độ cao.
Não trái là não của ngôn ngữ, nó sẽ hiểu và nhớ các thông tin một cách từ từ.
Não phải là não của hình ảnh, nó ghi nhớ thông tin thông qua hình ảnh.
Não phải cũng là não của sự cảm thông và nó có khả năng đưa ra các ý tưởng một cách nhanh chóng, xuất thần.
Có thể kích hoạt não phải cho trẻ sơ sinh bằng cách cho con tình yêu thương vô hạn.
Em bé lớn lên sẽ trở thành một người biết yêu thương và có trí nhớ tuyệt vời.
Tình yêu cho trẻ em trong độ tuổi ấu thơ là vô cùng quan trọng.
Chính vì vậy, với triết lý yêu thương, khen ngợi, nhìn nhận.
Mặc dù đơn giản nhưng để thực hiện được triết lý sâu sắc này.
Cần một quá trình và giáo trình Shichida là sự đúc kết gần 50 năm tinh túy của khoa học và giáo dục của người Nhật Bản.
Hiện đã có 550 trung tâm giáo dục Shichida tại 16 quốc gia.
Điều hấp dẫn lớn nhất của mô hình đào tạo Kosen.
Có lẽ là cơ hội việc làm sau khi tốt nghiệp.
Tại Nhật Bản, kể cả trong thời kỳ kinh tế khó khăn.
Thì vẫn có tới 98% sinh viên tốt nghiệp Kosen có việc làm trước khi tốt nghiệp.
Hệ thống trường Kosen được thành lập từ những năm 60 của thế kỷ trước.
Với mục tiêu đào tạo lực lượng lao động giỏi để trực tiếp vận hành máy móc theo sự chỉ đạo của cán bộ kỹ thuật.
Có ý thức tổ chức kỷ luật, có năng lực thực hành và khả năng sáng tạo để tự giải quyết các vấn đề phát sinh trong quá trình sản xuất.
Cho tới năm 2016, số lượng các trường Kosen là 63 trường với 55 trường quốc lập, đào tạo hơn 10.000 kỹ sư ra trường mỗi năm.
Các trường Kosen tuyển sinh từ độ tuổi 15, tức là học sinh tốt nghiệp cấp 2.
Chương trình đào tạo kéo dài 5 năm, trong đó 3 năm đầu đào tạo tương đương chương trình cấp 3 và 2 năm sau đào tạo chuyên sâu về kỹ thuật.
Như vậy, học sinh các trường Kosen sẽ quen với chuyên môn sớm hơn so với học sinh tốt nghiệp cấp 3.
Đặc điểm nổi bật của mô hình cosen là gắn kết đào tạo nhân lực chất lượng cao với doanh nghiệp.
Đào tạo không chỉ trang bị lý thuyết mà hướng tới kỹ năng thực hành và khả năng sáng tạo của người học.
Các trường dạy nghề Kosen liên kết với doanh nghiệp để vừa đào tạo lý thuyết, vừa mang đến cho học viên cơ hội thực hành và làm việc tại doanh nghiệp.
Nếu đào tạo nhân lực đúng và trúng với nhu cầu của doanh nghiệp thì sẽ giảm thiểu được tình trạng.
Nơi thừa thì vẫn thừa, còn nơi thiếu thì vẫn thiếu nhân lực làm việc.
Theo các chuyên gia, sự phát triển thần tốc của nền kinh tế Nhật Bản có được một phần là nhờ sự đóng góp của hệ thống trường Kosen trong việc cung cấp ra thị trường lao động các kỹ sư có kiến thức, có trình độ và tính kỷ luật cao.
Lực lượng này cũng góp phần quan trọng đưa Nhật Bản trở thành một trong những cường quốc mạnh nhất thế giới về khoa học kỹ thuật.
Từ thành công trong nước, hiện nay chính phủ Nhật Bản đang nỗ lực giới thiệu mô hình Kosen ra nước ngoài.
Các nước đang phát triển có nhu cầu về đào tạo nghề rất cao, đặc biệt là trong lĩnh vực công nghệ cao, có thể đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng 4.0.
Ở các nước này thường có lực lượng lao động trẻ và dồi dào, trong khi hệ thống giáo dục đào tạo lại chưa đáp ứng được nhu cầu thực tế, dẫn đến một thực trạng rất phổ biến là trẻ, khỏe, có bằng cấp nhưng vẫn thất nghiệp. ソーシャ ル ドクタ ーとい う 言い方を し ます。社 会 が 病に なっ た ら困る から、あるいは変 な ことにな ら ないように と いう 治療、 も し 病気になるよ う なことがあれ
Trong xu thế hội nhập toàn cầu, xuất khẩu giáo dục đang trở thành một ngành giàu tiềm năng.
tại nhiều nước giáo dục trở thành một ngành xuất khẩu
Một ngành xuất khẩu mũi nhọn của nền kinh tế như Đức, Phần Lan, Nhật Bản, Australia.
Tại Australia, xuất khẩu giáo dục chỉ đứng sau khoáng sản và dầu khí với doanh thu khoảng 14 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Còn tại Anh, kể từ năm 2011, doanh thu từ xuất khẩu giáo dục đã mang lại cho nước Anh 17,5 tỷ bảng, trở thành ngành xuất khẩu lớn thứ năm tại nước này.
Giáo dục cũng là ngành xuất khẩu lớn thứ tư của New Zealand khi mang về khoảng 3,5 tỷ đô la cho nền kinh tế của nước này.
Đứng đầu danh sách trên thị trường giáo dục quốc tế hiện nay vẫn là Mỹ.
Mỗi năm xuất khẩu giáo dục mang lại cho nước này trên 20 tỷ đô la.
Hầu hết các nước có nền giáo dục tiên tiến đang đẩy mạnh chiến lược xuất khẩu các mô hình giáo dục của mình ra nước ngoài thông qua hai hình thức.
Xuất khẩu tại chỗ, tức là thu hút du học sinh nước ngoài, và hai là thúc đẩy hợp tác phát triển mô hình giáo dục của mình ở nước khác.
Dù là dưới hình thức nào, với áp lực cạnh tranh lớn, các quốc gia xuất khẩu giáo dục đều xác định.
Cung ứng dịch vụ giáo dục chất lượng cao là điều kiện căn bản.
Bên cạnh lợi ích về kinh tế, xuất khẩu giáo dục còn được coi là một biện pháp gia tăng quyền lực mềm và sức ảnh hưởng của một quốc gia trên trường quốc tế.